Các đơn hàng theo hợp đồng. Công nhân, người lao động từ khắp mọi miền quê cũng đã trở lại làm việc với nhịp độ khẩn trương, nghiêm túc, không còn cảnh tháng giêng ăn chơi như là trước đây.
Những tín hiệu này khá hứa hẹn nền kinh tế sẽ có một năm mới nhiều khởi sắc.
Công ty điện Stanley tại cụm công nghiệp Dương Xá, huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội có khoảng 2.000 công nhân.
Ngay từ những ngày làm việc đầu năm mới, 100% công nhân quay lại làm việc với khí thế hào hứng, quyết tâm hoàn thành tốt nhất các chỉ tiêu đặt ra trong năm 2019.